Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương, trên Biển Đông đang xuất hiện một giải hội tụ nhiệt đới kết hợp với một vùng áp thấp.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông dự báo sẽ có mưa rào và rông mạnh.
Trong cơn rông có khả năng xuất hiện lốc xoáy và gió giật mạnh cấp 7, cấp 8.
Theo đó, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện gửi các tỉnh, thành phố ven biển từ Đà Nẵng đến Kiên Giang.
Trong đó đề nghị các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến của áp thấp, thông báo cho các chủ tàu thuyền được biết để chủ động phòng tránh và có kế hoạch sản xuất phù hợp.
Sẵn sàng lực lượng và phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai, ứng cứu khi có yêu cầu.